Tại Việt Nam, với tỷ lệ gần 8% bệnh nhân bị nhiễm khuẩn bệnh viện đang mang nhiều nguy cơ trong điều trị.
Tăng gánh nặng chi phí, thậm chí làm tăng nguy cơ tử vong.
Đây là thông tin được đưa ra tại hội nghị tăng cường công tác kiểm soát nhiễm khuẩn tại khoa gây mê hồi sức và hồi sức tích cực.
Trong các cơ sở khám chữa bệnh do Bộ Y tế tổ chức vào ngày 30 tháng 9 tại Hà Nội.
Tổ chức Y tế Thế giới đánh giá tỷ lệ nhiễm khuẩn bệnh viện tại các quốc gia châu Âu khoảng 5%.
Trong khi con số này tại các nước thu nhập thấp và trung bình là 5,7% đến 19,1%.
Đây là một trong các nguyên nhân hàng đầu đe dọa sự an toàn của người bệnh, tăng biến chứng, ngày điều trị, chi phí nằm viện, tỷ lệ tử vong.
Tại Việt Nam, nhiễm khuẩn bệnh viện đang là vấn đề rất quan ngại hiện nay.
Nghiên cứu của Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương khảo sát tại khoa hồi sức tích cực của 15 bệnh viện từ ba miền Bắc Trung Nam cho thấy.
Tỷ lệ nhiễm khuẩn là 27,3%, tỷ lệ sử dụng kháng sinh thay đổi ở các khoa và bệnh viện dao động từ 60,5 đến 99.
Các bệnh viện tuyến trung ương có tỷ lệ nhiễm khuẩn bệnh viện cao hơn và tác nhân hàng đầu gây nhiễm khuẩn bệnh viện.
Tại hội nghị, Bộ trưởng Bộ Y tế yêu cầu các đơn vị cam kết triển khai thực hiện đúng, đầy đủ nội dung các văn bản hướng dẫn chuyên môn.
Về kiểm soát nhiễm khuẩn do Bộ Y tế ban hành, truyền thông nâng cao nhận thức, kiến thức về kiểm soát nhiễm khuẩn cho nhân viên y tế, người bệnh và người nhà người bệnh.